xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Cán bộ chiến sĩ nhân dân. Hành trình du xuân bằng âm nhạc được mở màn bằng tiết mục biểu diễn của dàn nhạc giao hưởng Việt Nam và họa mi bán cổ điển Phạm Thu Hà.
Với nhạc phẩm Mùa xuân đầu tiên của nhạc sĩ Văn Cao, các nghệ sĩ đưa người xem trở về với mùa xuân đầu tiên sau ngày đất nước hòa bình thống nhất.
Ở phần 1 của chương trình là các tác phẩm âm nhạc Việt Nam nổi tiếng về mùa xuân như Cung đàn mùa xuân, sáng tác nhạc sĩ Cao Việt Bách, Đảng đã cho ta một mùa xuân, sáng tác nhạc sĩ Phạm Tuyên, Lắng nghe mùa xuân về, nhạc sĩ Dương Thụ.
Thật sự là với bài hát đầu tiên là Mùa xuân đầu tiên là tôi đã rất là cảm động và rất là xúc động bởi mùa xuân quá đẹp tới ca sĩ Phạm Thu Hà và dàn nhạc giao hưởng quốc gia của mình chơi quá tuyệt vời ạ. Vâng.
Và thật sự là tôi cũng cảm thấy rất là vinh dự được tham gia một buổi hòa nhạc đầu xuân mà chất lượng như thế này.
Chúng tôi rất phấn khởi, vinh dự và tự hào khi thấy Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an và xã hội rất quan tâm nâng cao đời sống tinh thần, văn hóa văn nghệ của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Chương trình hòa nhạc đón xuân năm mới.
Hôm nay là một bữa tiệc âm nhạc đỉnh cao.
hôm nay là một bữa tiệc âm nhạc đỉnh cao
Tiếp tục khẳng định đẳng cấp của giọng ca đa năng, tài diễn xuất tinh tế.
Người yêu âm nhạc cổ điển còn có dịp thưởng thức bản hành khúc rất phổ biến của nhà soạn nhạc nổi tiếng người Anh Edward Elgar.
Đặc biệt là ở phần 2 thì chúng ta đang sử dụng tất cả những cái tác phẩm chủ yếu là của Johann Strauss.
Và những cái câu chuyện kể về Six Carmen.
Nó cũng là những cái tác phẩm mà thường thường ở trên toàn cầu.
Đặc biệt là ở Viên người ta.
Hay tổ chức tất cả những cái buổi concert đầu năm.
Nó liên quan đến động tác, nó liên quan đến điệu van, nó liên quan đến cái sự nhảy múa, nó liên quan đến điệu polka, những điệu múa dân gian và tất cả các thứ.
Thì thông thường người ta hay làm những cái tác phẩm như vậy vào một cái đầu năm mới.
Đây là chương trình hòa nhạc chào xuân được tổ chức lần thứ ba nhưng là lần đầu tiên được tổ chức tại nhà hát Hồ Gươm.
Việc tổ chức chương trình ở nhà hát mới sang trọng, lộng lẫy, đẳng cấp với hệ thống trang thiết bị hiện đại hàng đầu thế giới này.
Đã mang đến những trải nghiệm mới, thú vị, hấp dẫn với khán giả.
Những kỷ niệm đẹp, ấn tượng khó quên về một đêm nhạc đầy hứng khởi dịp đầu xuân, hứa hẹn một năm mới rực rỡ và hạnh phúc cho mọi nhà, cho mọi người.
Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Vào sáng ngày 18 tháng 2, tại khu di tích An ninh khu 5, Công an Quảng Nam đã tổ chức lễ phát động và ra quân Tết trồng cây.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong những ngày đầu xuân mới Giáp Thìn 2024 và càng ý nghĩa hơn khi được tổ chức tại khu di tích an ninh khu 5, xã Trà Tân, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nơi tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ an ninh khu 5 đã hy sinh trong hai cuộc kháng chiến vì độc lập tự do cho Tổ quốc trong mùa xuân của hôm nay.
Việc tổ chức phát động lễ ra quân Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an đối với công tác trồng, chăm sóc, bảo vệ, phát triển rừng, cây xanh, góp phần bảo vệ môi trường sống, ứng phó biến đổi khí hậu.
Cụ thể hóa chủ trương trồng 1 tỷ cây xanh của chính phủ và đưa phong trào Tết trồng cây trở thành phong trào thi đua, hành động thiết thực trong học tập, làm theo tư tưởng đạo đức của Bác Hồ. Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm sâu sắc tới việc trồng cây và sự nghiệp trồng người. Người dạy vì lợi ích 10 năm trồng cây, mùa xuân là Tết trồng cây làm cho đất nước càng ngày càng xuân. Trải qua 60.
việc tổ chức phát động lễ gia quân tết trồng cây đời đời nhớ ơn bác hồ
Trong đó có đất nước Việt Nam của chúng ta. Trong không khí vui tươi, phấn khởi của những ngày đầu xuân mới Giáp Thìn, nhằm thiết thực hành động học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Công an tỉnh tổ chức lễ phát động và ra quân thực hiện phong trào Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ trong toàn công an tỉnh.
Ngay sau lễ phát động, các đại biểu dự lễ đã ra quân trồng cây trong vườn cây nhớ ơn Bác Hồ tại khuôn viên khu di tích an ninh khu 5.
Vườn cây nhớ ơn Bác Hồ được.
Trồng với các loại cây trồng như bưởi, xoài, nhãn, măng cụt, vú sữa là các loại cây hoa quả phù hợp với thổ nhưỡng bản địa.
Toàn bộ cây trong vườn được huy động từ nguồn kinh phí đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an tỉnh để trồng và chăm sóc.
Hàng năm, khu di tích an ninh khu 5 là địa chỉ đỏ đón hàng nghìn lượt khách là cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ, nhân dân trên địa bàn và mọi miền Tổ quốc đến viếng hương, tham quan. Vườn cây nhớ ơn Bác Hồ sẽ là điểm nhấn quan trọng trong khuôn viên khu di tích an ninh khu 5. Bản thân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Quảng Nam rất là vinh dự.
vườn cây nhớ ơn bác hồ sẽ là điểm nhấn quan trọng trong khuôn viên khu di tích an ninh khu năm
Của tuổi trẻ Công an Nhân dân nói chung cũng như tuổi trẻ Công an tỉnh Quảng Nam nói riêng về việc chung tay bảo vệ môi trường, góp phần xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.
Tin rằng vườn cây nhớ ơn Bác Hồ với sự chung sức của cán bộ chiến sĩ Công an Quảng Nam sẽ đơm hoa kết quả và từ phong trào Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ sẽ thêm nhiều vườn cây ý nghĩa, góp phần tích cực vào việc nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ thiên nhiên.
Thực hiện các nhiệm vụ đề án 06, Công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp đẩy mạnh triển khai mô hình chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt. Mục tiêu đề ra đến hết quý 1 năm nay, 100% người được hưởng trợ cấp an sinh xã hội được chi trả thông qua tài khoản ngân hàng.
Tứ Kỳ là địa phương triển khai sáng tạo, hiệu quả việc mở tài khoản chi trả trợ cấp an sinh xã hội.
Lực lượng công an, phòng lao động thương binh và xã hội cùng với các ngân hàng chủ động phối hợp vận động và tạo.
Điều kiện thuận lợi cho người dân khi đến trụ sở xã cung cấp thông tin, làm thủ tục mở tài khoản, không phải mất thời gian chờ đợi.
Trước đó, tổ công tác đề án 06 tại các thôn, khu dân cư làm tốt công tác tuyên truyền để người dân nắm rõ những tiện ích khi thực hiện chi trả qua tài khoản không dùng tiền mặt.
Thực hiện cái mô hình chi trả an sinh xã hội không dùng tiền mặt thì lực lượng công an huyện Tứ Kỳ chúng tôi đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ và công an các xã thị trấn.
Tổ chức tuyên truyền, vận động và phối hợp với các cái ban ngành đoàn thể và trực tiếp là tổ đề án 06 cấp xã rà soát, lên danh sách và mở tài khoản cho các cái đối tượng đang được hưởng chế độ an sinh xã hội trên địa bàn huyện Tứ Kỳ để thực hiện cái việc không chi trả thông qua việc dùng tiền mặt.
Thực hiện chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Hải Dương tích cực vào cuộc, phối hợp cùng các thành viên tổ công tác đề án 06 ở các địa phương mở tài khoản chi trả chế độ và trợ cấp an sinh xã hội.
Các ngân hàng cũng hỗ trợ tối đa cho người dân khi miễn các loại phí mở, duy trì tài khoản và rút tiền từ tài khoản đến ngày 30 tháng 1 năm 2024, mở tài khoản cho hơn 80% người có công chưa có tài khoản và hơn 50% đối tượng bảo trợ xã hội.

Chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với các phòng lao động thương binh xã hội thành phố Chí Linh, thị xã Kinh Môn, huyện Kim Thành để mở tài khoản cho các đối tượng được hưởng trợ cấp xã hội hoàn toàn miễn phí. Ví dụ như là miễn phí mở tài khoản, miễn phí duy trì tài khoản, miễn phí chuyển tiền, miễn phí rút tiền mặt tại quầy và các máy ATM.
Hiện nay hàng tháng thì chúng tôi đã thực hiện chi trả khoảng hơn 2.500 đối tượng là khách hàng của tất cả các ngân hàng trong địa bàn toàn tỉnh.
Và trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với phòng Lao động Thương binh Xã hội tại các huyện, thị xã, thành phố.
Để cùng ngành ngân hàng trên địa bàn tỉnh mở tài khoản cho các đối tượng được hưởng trợ cấp an sinh xã hội đạt tỷ lệ bao phủ khoảng 100%.
Chúng tôi cũng phân công từng cán bộ phối hợp đi đến các xã làm việc với chủ tịch xã, các tổ hội của chúng tôi.
Để triển khai cái việc này và dự kiến của chúng tôi là làm trong 10 ngày là đáp ứng cơ bản các yêu cầu mà các đối tượng muốn mở qua Agribank.
Và làm việc với tất cả 23 xã và thị trấn của huyện Tứ Kỳ.
Toàn tỉnh Hải Dương hiện có hơn 113.600 người hưởng chính sách an sinh xã hội.
Tổ công tác đề án 06 của tỉnh đặt mục tiêu hoàn thành cấp tài khoản chi trả không dùng tiền mặt cho 100% đối tượng trong quý 1 năm nay.
Qua đó, góp phần đảm bảo chi trả đúng đối tượng, nhanh chóng, ngăn chặn nguy cơ trục lợi, tham nhũng.
Đồng thời nâng cao năng lực cho cán bộ thực hiện công việc này và nâng cao hiểu biết của người dân vì hiệu quả của đề án 06.